Để có được đàn bò như vậy, ngoài nỗ lực của bản thân, anh Tấn cũng được cấp ủy chính quyền địa phương động viên tạo điều kiện vay vốn.
Khoản tiền 400 triệu đồng vay được từ các nguồn vốn ưu đãi đã giúp anh nhanh chóng mở rộng mô hình trang trại gia đình của mình.
Về khó khăn của cái nguồn vốn thì cũng tạo điều kiện cho mình được tiếp cận những cái nguồn vốn ưu đãi rất là tốt để mình phát triển.
Và cũng hỗ trợ mình về cái thú y, tiêm phòng, phòng bệnh cho đàn bò.
Ở huyện Võ Nhai, hiện tại cũng có nhiều người đầu tư chăn nuôi theo mô hình trang trại gia đình, còn gọi là gia trại như của anh Tấn.
Theo chủ trương phát triển nông nghiệp phải phù hợp với địa hình, thổ nhưỡng của địa phương.
Đảng bộ huyện đã giao Ủy ban nhân dân huyện và các ngành liên quan phải có đánh giá cụ thể từng vùng.
Từ đó đưa ra các hướng đi, cách làm sát với thực tế.
Sát thực tế ở đây được hiểu là không quá sức với người dân về vốn, về quy mô để đầu tư tránh thất bại rủi ro.
Ở huyện Võ Nhai thì đất thì rộng, người thưa, nhưng mà cái diện tích đất để mà thuận lợi cho cái việc phát triển nông nghiệp thì rất ít.
Cho nên là cái việc chăn nuôi ấy, thì chúng tôi định hướng ở Võ Nhai chỉ phát triển theo cái hướng trang trại nhỏ và gia trại là chính.
Chứ còn phát triển theo cái hướng trang trại lớn thì căn cứ vào cái điều kiện thực tế thì nó khó phát triển được.
Thông qua lồng ghép các nguồn vốn của trung ương, của tỉnh và huyện.
Để xây dựng các mô hình trang trại, gia trại để từ đó ổn định đời sống để phát triển kinh tế ở những cái vùng này.
Nhưng mà ở những cái vùng này là phải có những cái chính sách cụ thể và có những cái biện pháp thiết thực.
Thì mới huy động được kinh phí cũng như là vận động được nhân dân thay đổi về nhận thức, cách nghĩ, cách làm.
Thì mới có hiệu quả.
Ngoài chăn nuôi, huyện Võ Nhai còn có chủ trương đa dạng hóa các loại cây trồng.
Không chỉ khai thác thế mạnh của cây chè vốn là đặc sản của Thái Nguyên, được trồng ở vùng đồi.
Mà còn phát triển thêm các giống cây khác nhằm tận dụng triệt để diện tích đất bằng phẳng.
Thì phòng nông nghiệp huyện Võ Nhai cũng đã tham mưu cho Ủy ban huyện.
Xây dựng được cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp trên địa bàn huyện Võ Nhai.
Trên cơ sở đề án đó thì trong năm 2016, phòng nông nghiệp cũng đã tham mưu Ủy ban huyện.
Xây dựng một số những cái dự án, ví dụ dự án phát triển cây chè.
Cái thứ hai, hiện nay chúng tôi đang trình tiếp cái dự án về phát triển một số giống cây ăn quả trên địa bàn.
Vườn bưởi diễn nhà anh Lương Văn Nghĩa tại xã Tràng Xá cứ đến gần dịp Tết lại không có đủ hàng để bán.
Với 250 cây bưởi, mỗi cây cho thu hoạch trên 100 quả, tính ra thu nhập trên 100 triệu đồng một năm.
So với các loại cây ăn quả khác đã trồng thử nghiệm trước đây không mang lại hiệu quả.
Thì những vườn bưởi diễn như thế này là thành quả của sự tìm tòi, hướng đi đúng.
Theo chủ trương của lãnh đạo huyện, xã, sự đồng hành của cán bộ ở cơ sở với người dân.
Hỗ trợ về hướng đi theo cái biểu diễn là tôi thấy là rất hợp lý đấy, thật sự.
Vì là tôi trả lời thẳng với anh, tôi khẳng định là trên diện tích đây, mảnh đất này của tôi này.
Trước đó gia đình tôi, trước tôi có trồng cây ngô, trồng cây đỗ, rồi trồng cây vải thiều, cây táo.
Nhưng mà tất cả những loại cây đó đến gia đình tôi đấy bây giờ lại tôi đưa tôi vào.
Anh đưa vào trong vườn là gốc vải, gốc táo vẫn còn, tất cả là phá hết.
Ban Thường vụ Huyện ủy đang giao cho các ngành chức năng để xây dựng một nghị quyết chuyên đề.
Thật cụ thể, thật chi tiết và phát huy những cái kết quả đã đạt được trong cái nhiệm kỳ vừa qua.
Trong cái nhiệm kỳ tới phải có những cái bước đột phá.
Và đột phá ở đây là đột phá về.
Kinh tế phát triển, đời sống ổn định thì xã hội mới an ninh trật tự thì mới có hiệu quả, mới tốt được.
Có thể thấy, việc cấp ủy các cấp tại Võ Nhai xác định được mục tiêu phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống cho người dân là cái gốc để thực hiện các nhiệm vụ khác mà Đại hội Đảng các cấp đã đề ra là rất đúng đắn.
Mục tiêu rõ ràng, cách làm phù hợp và trên hết là sự đồng thuận của cấp ủy, chính quyền và người dân.
Nhờ thế mà vùng đất khó ở Võ Nhai đang ngày càng bớt khó.